Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 3 tuần nữa là người lao động trong cả nước nghỉ Tết để đón xuân mới Quý Mão 2024.
Những ngày cuối năm, khi Tết đến xuân về, vấn đề mà nhiều người lao động quan tâm là thưởng Tết.
Theo kế hoạch thì trong ngày 25 tháng 12, Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh phải gửi báo cáo về Bộ.
Về tình hình tiền lương và thưởng Tết của doanh nghiệp đối với người lao động.
Tuy nhiên, trước đó nhiều địa phương đã công bố mức thưởng Tết năm nay.
Theo ghi nhận, năm 2022 vẫn là một năm mà thị trường lao động có khá nhiều biến động.
Do vậy, mức thưởng Tết có xu hướng giảm hơn so với mọi năm và sự chênh lệch giữa các mức thưởng là khá lớn.
Làm như thế nào để phát huy được vai trò của doanh nghiệp, các cơ quan quản lý nhà nước trong giám sát?
Chỉ đạo điều hành để đảm bảo các chính sách về tiền lương thưởng Tết cho người lao động.
Vấn đề này sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Một số địa phương đã có báo cáo về tình hình thưởng Tết của doanh nghiệp năm 2023.
Theo đó, tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Đà Nẵng là địa phương có mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất với mức thưởng hơn 1 tỷ đồng.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng cho biết, trong những ngành gặp khó khăn do sụt giảm về đơn hàng.
Cũng như khó khăn trong quá trình sản xuất thì dự báo sẽ giảm tiền lương và tiền thưởng.
Một số ngành khác thì tương đối ổn định. Mức thưởng Tết năm nay giảm từ 15 đến 20%.
Số người nhận thưởng cao đến trăm triệu sẽ không có nhiều.
Còn lại phần lớn, mức thưởng Tết tương đương từ 1 đến 2 tháng lương.
Chính phủ cũng đã yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo, hướng dẫn các địa phương.
Khuyến khích doanh nghiệp thanh toán đầy đủ tiền lương tiền thưởng cuối năm cho người lao động.
Thưa quý vị và các bạn.
Những ngày qua, nhiều doanh nghiệp đã công bố tiền thưởng cho người lao động.
Qua tổng hợp thông tin, phần nào cho thấy bức tranh thưởng Tết chứa đựng nhiều cung bậc cảm xúc.
Trên bình diện toàn thị trường lao động, mức thưởng Tết năm nay được dự báo sẽ giảm 15 đến 20%.
Số người nhận thưởng cao đến hàng trăm triệu đồng sẽ không nhiều.
Bên cạnh đó, những người không được thưởng vì đã mất việc hoặc bởi doanh nghiệp chưa thoát khỏi khó khăn.
Tuy nhiên, phần lớn người lao động đều có thưởng Tết.
Điều này cho thấy nỗ lực vượt bậc của các doanh nghiệp.
Ngay sau đây sẽ là những đánh giá của chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong về dự báo mức thưởng Tết năm nay.
Qua quan sát chúng thấy rằng là cái động thái tiền thưởng Tết năm nay nó có một số điểm nhấn nổi bật.
Một là mặc dù vẫn chưa thu thập hết và chưa công bố hết các con số về tiền thưởng Tết.
Nhưng mà nếu đánh giá dựa trên cái nền tảng tăng trưởng chung của nền kinh tế là cái năm tốt nhất trong 3 năm qua.
Thì năm nay chắc chắn là mức tiền thưởng chung của toàn xã hội có thể sẽ cao hơn.
Nó dựa vào cái kết quả sản xuất kinh doanh thực tiễn của các doanh nghiệp cũng như của nền kinh tế.
Thứ hai nữa là nó vẫn giống như mọi năm, là nó có một cái sự biên độ dao động khá lớn giữa các mức cao nhất và thấp nhất.
Thậm chí tới hàng nghìn hoặc hàng chục nghìn lần, từ 100.000 đồng cho tới 1 tỷ đồng, vân vân cho đến thời điểm này.
Cái thứ ba nữa là các cái mức thường thì nó tập trung cao nhất ở khu vực FDI và một số doanh nghiệp tập đoàn lớn của nhà nước cũng như của tư nhân.
Còn mức thấp nhất thường là rơi vào các doanh nghiệp nhỏ ở khu vực tư nhân.
Đặc biệt ở những cái khu vực mà có những cái sự thu hẹp thị trường, thu hẹp hợp đồng vào dịp cuối năm.
Trong đó có nổi lên một số như là ngành dệt may da giày hoặc là một số những cái ngành khác mà thị trường thế giới đang có sự thu hẹp về thị phần và nhu cầu.
Theo quy định pháp luật, tiền thưởng Tết của người lao động không phải là quy định bắt buộc, mà đó dựa vào sự đối thoại và thương lượng của người lao động.
Và người sử dụng lao động hoặc tổ chức công đoàn cơ sở với người sử dụng lao động.
Bởi vậy, những chỉ đạo kịp thời từ các cơ quan quản lý nhà nước, việc phát huy vai trò của doanh nghiệp trong đảm bảo các chính sách tiền lương, tiền thưởng cho người lao động đặc biệt quan trọng.
Trong đó có cả những người lao động có hoàn cảnh khó khăn, người lao động bị mất, giảm việc làm thời điểm những tháng cận Tết.
Cần những giải pháp cụ thể như thế nào? Sau đây sẽ là những đánh giá từ khách mời của chương trình, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Xét về mặt pháp lý thì hiện nay chúng ta thực hiện cái việc mà thưởng.
Theo cái điều 104 của Luật Lao động năm 2019, trong đó quy định rõ ràng tiền thưởng là cái tiền mà do doanh nghiệp, tiền hoặc là không phải tiền do doanh nghiệp.
Họ trả trên cơ sở căn cứ và kết quả sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp cũng như kết quả việc làm của người lao động và trên cơ sở thỏa thuận với đại diện lao động của đơn vị được công khai minh bạch, vân vân.
Tuy nhiên nó không phải là bắt buộc.
Và đồng thời là trách nhiệm của các cơ quan địa phương cũng như các ngành, các cái bộ phận có liên quan để đảm bảo quyền lợi người lao động cũng đã được.
Quy định khá rõ ràng ở trong cả luật lao động cũng như là trong các cái chỉ thị hàng năm.
Gần đây nhất, ngày 23 tháng 12, Thủ tướng đã có cái chỉ thị 22 liên quan đến vấn đề đảm bảo cái tiền lương, tiền thưởng Tết và các cái gọi là chi tiêu Tết an toàn lành mạnh.
Về tình hình chung đó là các đơn vị chức năng quản lý ngành là cần phải thực hiện tốt cái nhiệm vụ là giám sát, bám sát các cái động thái tiền lương tiền thưởng để đảm bảo quyền lợi của người lao động theo Bộ luật Lao động cũng như là theo những cái thỏa ước mà các doanh nghiệp đã ký với người lao động. Ở trong đó đặc biệt là tạo các điều kiện thuận lợi để người lao động được nhận và đảm bảo được nhận những cái khoản tiền thưởng theo cam kết. Nhất là thông.
quy định khá rõ ràng trong cả luật lao động cũng như trong các chỉ thị hàng năm
Bảo quyền lợi cho người lao động. Cái thứ hai nữa là bám sát các động thái. Nếu các đơn vị nào mà khó khăn, thậm chí người lao động mà không được nhận thưởng do cái tình trạng phá sản hoặc là bị mất việc hoặc là bị giảm sút việc làm vân vân.
Thì có động tác hỗ trợ dựa trên những cái năng lực tài chính mà thực tế cũng như là những cái chức trách phân công theo phân cấp quản lý để mà có sự hỗ trợ kịp thời cho người lao động.
Cái thứ ba nữa là thực hiện những cái hoạt động về huy động khác để đảm bảo quyền lợi cũng như là thuận lợi cho người lao động trong quá trình mà tiếp cận với những cái phúc lợi ngày Tết.
Kêu gọi những cái hỗ trợ hay thực hiện những cái thuận lợi về mặt điều kiện hành chính, quản lý hành chính.
Để người lao động thuận lợi trong quá trình đi lại, hưởng Tết và giảm thiểu các chi phí có thể xảy ra.
Đối với người lao động, lương tháng 13 hay thưởng Tết rất quan trọng, không chỉ có giá trị tinh thần.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống của người lao động mỗi dịp Tết đến xuân về.
Bởi vậy, các doanh nghiệp cũng cần có sự chia sẻ, đồng hành với người lao động sau một năm họ đã làm việc vất vả.
Sự chia sẻ của người sử dụng lao động lúc này cũng chính là cách để chúng ta giữ chân người lao động.
Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong với những chia sẻ vừa rồi.
Và tiếp theo sẽ là những chính sách mới đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây. Từ ngày 1 tháng 1 năm.
2023, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú sẽ không còn giá trị theo quy định của luật cư trú năm 2020.
Người dân có thể sử dụng.
Một trong năm cách thức khai thác thông tin về cư trú để thực hiện các thủ tục về đất đai.
Sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Hai, tra cứu khai thác thông tin cá nhân trực tuyến trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua cổng dịch vụ công.
Sử dụng ứng dụng VNeID.
Sử dụng giấy xác nhận thông tin về cư trú.
Sử dụng thông báo số định danh cá nhân và thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam và các hãng hàng không.
Nghiêm túc thực hiện quy định về đồng bộ hành khách và hành lý.
Kiểm tra giám sát an ninh đối với hành khách và hành lý xách tay xuất phát đúng theo quy định hiện hành.
Trước đó, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã đề xuất bỏ kiểm soát giấy tờ tùy thân của hành khách.
Ở cửa ra máy bay trong thời gian cao điểm Tết.
Tuy nhiên, theo Cục Hàng không Việt Nam.
Tại các cảng hàng không vẫn xảy ra tình trạng việc hành khách đi nhầm tàu bay.
Do chủ quan của nhân viên hàng không tại cửa ra máy bay.
Công an tp Hà Nội thông tin vừa sắp xếp lại tổ chức biên chế đội đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông để phục vụ nhân dân thuận tiện hơn.
Theo đó điều chỉnh lại từ 5 cơ sở đăng ký xe thành 3 cơ sở đăng ký xe.
Cụ thể, cơ sở đăng ký xe số 1 ở 342B Thái Hà, phường Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội.
Phụ trách địa bàn bốn.
cơ sở đăng ký xe số hai ở một nghìn hai trăm ba mươi bốn đường láng phường láng thượng quận đống đà hà nội

Phụ trách địa bàn 4 quận Bắc Từ Liêm, Tây Hồ, Cầu Giấy, Ba Đình.
Cơ sở đăng ký xe số 3 ở số 2 Nguyễn Khuyến, phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Phụ trách địa bàn 4 quận Nam Từ Liêm, Hà Đông, Thanh Xuân, Hoàng Mai.